Thưa quý vị, kỳ họp bất thường của Quốc hội diễn ra tháng 1 năm 2024 đã thông qua luật đất đai sửa đổi.
Luật đất đai sửa đổi khi được thực thi sẽ là cơ sở để nguồn lực đất đai được quản lý, khai thác.
Sử dụng tiết kiệm bền vững, hiệu quả, đồng thời đáp ứng yêu cầu công khai, minh bạch và công bằng, ổn định xã hội.
Phóng viên Truyền hình Nhân dân đã có cuộc trao đổi với giáo sư tiến sĩ Hoàng Văn Cường.
Đoàn đại biểu Quốc hội thành phố Hà Nội về nội dung trên.
Kính mời quý vị theo dõi chương trình. Trân trọng cảm ơn giáo sư tiến sĩ Hoàng Văn Cường đã nhận lời tham gia chương trình Tâm điểm Kinh tế của Truyền hình Nhân dân. Thưa ông, câu hỏi.
Đầu tiên mà chương trình muốn dành cho ông đó là Quốc hội đã tiến hành biểu quyết thông qua luật đất đai sửa đổi với nhiều quy định liên quan đến phương pháp định giá đất. Ông đánh giá như thế nào về những điểm mới này? Chúng ta biết rằng là trong thời gian vừa qua, một trong những các cái nút thắt vướng mắc về pháp lý, đấy chính là cái định giá đất.
Không rõ được một cái cơ sở pháp lý, không rõ được các quy định về pháp luật về định giá.
Cho nên là rất nhiều các cái dự án đầu tư không triển khai được là vì cái cơ quan định giá, tư vấn định giá không dám định giá.
Cơ quan quyết định giá cũng không quyết định được giá.
Và do vậy thì dự án cứ dậm chân tại đấy.
Nhà đầu tư mong muốn được trả tiền.
Chúng ta thì cần cũng phải thu tiền.
thế nhưng mà
Thế nhưng mà không quyết định được là bao nhiêu.
Do vậy cho nên trong đợt này thì luật đã quy định khá rõ về các cái phương pháp định giá.
Cũng như là cái điều kiện được ứng dụng của từng phương pháp này.
Tất nhiên cái quá trình thực thi cụ thể thì sẽ phải phụ thuộc vào các nghị định hướng dẫn thi hành.
Tuy nhiên thì chúng ta thấy rằng có cơ sở pháp lý đầy đủ như thế.
Thì các cái tổ chức tư vấn định giá, các cơ quan quyết định giá sẽ có căn cứ, có cơ sở.
Để yên tâm tiến hành.
Cái nghiệp vụ.
Và từ đấy chúng ta sẽ đảm bảo công tác định giá đất sẽ tuân thủ được các quy định pháp luật đồng thời.
Cũng đã phản ánh được đúng các cái quy luật của thị trường.
Thưa ông, thời gian qua thì thị trường bất động sản có phần trầm lắng.
Thì chính phủ đã ban hành nhiều cơ chế chính sách để có thể tháo gỡ những khó khăn, hỗ trợ cho thị trường bất động sản.
Vậy khi luật đất đai sửa đổi có hiệu lực thi hành thì sẽ có tác động như thế nào tới thị trường bất động sản ạ?
Trong năm qua thì.
Chính phủ có rất nhiều các cái giải pháp để hỗ trợ thị trường.
Chính nhờ cái giải pháp hỗ trợ như thế thì chúng ta tạo ra được cái sự ổn định của thị trường.
Đặc biệt là nhiều cái doanh nghiệp bất động sản đứng trước những nguy cơ về.
Có thể không có khả năng thanh toán được các cái khoản nợ trái phiếu đối với doanh nghiệp bất động sản.
Từ cái nguy cơ có thể đang gọi là trước bờ vực thẳm của phá sản.
Đã chuyển thành một cái môi trường mà có thể gọi là phát triển tái phục trở lại bền vững, ổn định.
Luật đất đai lần này thì về cơ bản đã giải quyết được những các nút thắt về vấn đề kinh tế đối với đất đai.
Như là định giá đất như thế nào, như là phương thức chuyển giao đất đai từ của nhà nước sang cho các cái doanh nghiệp đầu tư ra làm sao.
Khả năng để tiếp cận đất đai của doanh nghiệp bây giờ được bình đẳng hơn và được tạo ra một cái cơ chế rất rõ ràng, minh bạch.
Và tôi cho rằng khi luật đất đai được thực thi thì cái cơ hội có doanh nghiệp tiếp cận đất đai nó sẽ mở ra.
Các cái dự.
Án đất đai đưa vào phát triển bất động sản nó sẽ tăng lên.
Thì tôi cho rằng là thị trường sẽ mở ra cái cơ hội phát triển và sẽ hồi phục trở lại.
Vâng, một cách tổng quan thì ông đánh giá thế nào khi luật đất đai sửa đổi được thông qua thì nó sẽ có những tác động như thế nào tới kinh tế xã hội nói chung?
Luật đất đai thì đã giải quyết được căn bản những cái vướng mắc về nút thắt luật pháp dẫn đến những khiếu kiện của người dân.
Cho nên là trước hết thì tôi cho rằng là.
Nó sẽ giảm những cái bức xúc, tạo ra cái sự bình đẳng, công bằng và người dân sẽ không khỏi lo về chuyện khiếu kiện.
Thứ hai là cơ hội tiếp cận đất đai theo cơ chế thị trường.
Và như vậy thì rất là rõ ràng, minh bạch, bình đẳng.
Và các doanh nghiệp có thể sẽ có nhiều cách lựa chọn để tiếp cận đưa đất đai vào sử dụng một cách có hiệu quả nhất.
Và như vậy thì cái nguồn lực đất đai sẽ được khai thác để cho các cái hoạt động sản xuất kinh doanh cũng như là cái khuôn khổ pháp lý được quản lý nó một cách.
Minh bạch, một cách có hiệu quả.
Và nguồn lực đất đai mà được khai thác hiệu quả thì đấy sẽ là một trong những động lực quan trọng để tạo ra cái sự phát triển của nền kinh tế.